Ngày 4 tháng 5 tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ phối hợp với Công an huyện Mộc Châu và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thào Thị Xê sinh năm 2000, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La và Lầu A Dũng sinh năm 1990, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật được lực lượng chức năng thu giữ gồm hơn 2.690 viên ma túy tổng hợp và một xe ô tô.
Khi mở rộng điều tra, tiếp tục thu giữ hơn 3 bánh heroin và hàng trăm viên ma túy tổng hợp tại chỗ ở của Sông A Hàng, sinh năm 1993, trú tại huyện Vân Hồ.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.